Quý vị và các bạn tìm đọc trên trang nhất, trang 2 báo Nhân dân. Hủy bỏ thu hồi các quyết định không đúng về công tác cán bộ, đồng thời xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân sai phạm không có vùng cấm.
Là một trong những nội dung của nghị quyết 26 NQTU được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ký ban hành vào ngày 19 tháng 5 năm.
Trao đổi với phóng viên về nội dung trên của nghị quyết, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng nhấn mạnh.
Việc thu hồi các quyết định không đúng về công tác cán bộ sẽ chấm dứt việc bổ nhiệm không đủ tiêu chuẩn, không đúng quy trình.
Mời quý vị và các bạn đón đọc nội dung cuộc phỏng vấn qua bài viết.
Thu hồi các quyết định không đúng về công tác cán bộ sẽ chấm dứt được việc bổ nhiệm không đủ tiêu chuẩn, được đăng trên báo Lao động.
Dự thảo luật an ninh mạng thêm giấy phép tăng chi phí là bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Đây cũng là cảnh báo của nhiều đại biểu Quốc hội, dự thảo luật an ninh mạng nếu không có sự điều chỉnh.
Sẽ hiện hữu ngay các nguy cơ đẻ thêm giấy phép con, rào cản kinh doanh cho doanh nghiệp.
Kéo giảm đầu tư FDI và tăng trưởng GDP.
Ngày mai 29 tháng 5, dự thảo luật này sẽ được thảo luận tại kỳ họp thứ 5 của Quốc hội.
Ngay từ kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, khi tiếp cận với dự thảo này.
Nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại về sự chồng chéo, dẫm chân nhau của luật an ninh mạng.
Nhiều đại biểu Quốc hội cũng đã cảnh báo về những quy định trong dự thảo mới chỉ mang tính bình mới.
Rượu cũ hoặc có thể sẽ vi phạm các cam kết quốc tế.
Theo đại biểu Quốc hội Cần Thơ Nguyễn Thanh Xuân.
Dự thảo có nhiều nội dung ràng buộc ở phạm vi rộng dẫn tới giảm lợi ích của doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp ngại đầu tư công nghệ, dịch vụ.
Bên cạnh đó, luật này cũng ảnh hưởng tới quyền riêng tư và tự do của công dân.
Áp thuế môi trường đối với xăng dầu, doanh nghiệp người tiêu dùng gánh áp lực.
Là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính, từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu các loại sẽ lần lượt tăng kịch khung.
Cụ thể, xăng tăng từ 3.000 đồng một lít lên kịch khung 4.000 đồng một lít.
Dầu diesel tăng từ 1.500 đồng một lít lên mức 2.000 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn tăng từ 900 đồng một lít lên mức 2.000 đồng một lít.
Nếu mức thuế này được triển khai sẽ dắt dây tăng giá nhiều dịch vụ.
Mặt hàng đẩy doanh nghiệp, người tiêu dùng gánh thêm áp lực.
Cũng trên báo Sài Gòn Giải Phóng, một bài viết rất đáng lưu ý.
Về tình trạng đang diễn ra của những ngày hội tuyển dụng việc làm.
Đây cũng là hình thức phổ biến được các trường liên tục tổ chức.
Để tạo sự gắn kết giữa nhà trường, doanh nghiệp và sinh viên.
Thế nhưng hiệu quả của những ngày hội này thật sự không như mong đợi.
Trong khi chi phí tổ chức khá tốn kém.
Báo động chất lượng ngày hội tuyển dụng việc làm là nhan đề bài viết.
Được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Trao đổi về việc ngày hội việc làm có còn phù hợp với nhu cầu.
Và tình hình thực tế hiện nay hay không?
Đại diện Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh thẳng thắn.
Việc tổ chức ngày hội theo cách truyền thống đúng là quá tốn kém.
Phải huy động nhiều người nhưng hiệu quả không như mong muốn.
Sắp tới, trường sẽ thay thế bằng cách cho ra mắt cổng thông tin tuyển dụng.
Để nhà tuyển dụng, sinh viên thuận lợi và nhanh chóng tương tác trực tiếp với nhau.
Một đơn vị tham gia tuyển dụng tại nhiều trường thuộc khối kinh tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đồng tình chia sẻ.
Việc doanh nghiệp hiện nay tham gia các ngày hội việc làm ở các trường.
Chủ yếu là để giữ mối quan hệ.
Những trường nào nói tuyển dụng việc làm đến con số vài nghìn việc làm chỉ là chém gió. Chuyện gì đang xảy ra với ngành đường sắt khi trong 4 ngày có tới 4
Tai nạn làm hai người chết và hơn 10 người bị thương. Báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết báo động 4 ngày 4 vụ tai nạn đường sắt, loại bỏ trì trệ trên đường ray xe lửa. Tai nạn đường sắt liên tiếp xảy ra.
Việc gì đang diễn ra bên trong ngành đường sắt vậy?
Đó chính là những trì trệ, cũ kỹ, lỗi thời cả về công nghệ.
Lẫn con người đang tồn tại trong ngành đường sắt.
Trước hết nó nằm ở ngay những con tàu cũ kỹ, chậm được cải tạo.
Các thiết bị vận hành trong và ngoài ga cũng chưa được đầu tư đồng bộ.
Những thiết bị kỹ thuật khi được đầu tư lại không tương thích với thiết bị cũ.
Trước hình ảnh ì ạch của những đoàn tàu trên đường ray.
Hành khách bỏ dần chọn sử dụng các hình thức giao thông với phương tiện khác.
Đã khó khăn, mất khách, ngành đường sắt lại càng khó khăn hơn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình nhân dân.